Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan, ngày 2 tháng 11.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN.
Tham dự hội nghị Hội đồng Cộng đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 20 và hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 24.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng cho rằng trong trụ cột chính trị an ninh.
Cần tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực đề cao và phổ biến các giá trị, nguyên tắc và chuẩn mực ứng xử.
Đã được thừa nhận chung trong khu vực, song song với quá trình đẩy mạnh đối thoại, xây dựng lòng tin.
Tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho việc đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Hiệu lực, hiệu quả, phù hợp luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển.
1982, UNCLOS 1982 và tiếp tục giữ vững vai trò trung tâm và vị thế dẫn dắt của ASEAN.
Trong các tiến trình hợp tác vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.